Thưa quý vị, chiều ngày 13 tháng 5 theo giờ địa phương, nhân dịp tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ tại Washington DC.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc gặp với Thủ tướng Lào Phan Khăm Vị Pha Văn.
Tại cuộc gặp, hai thủ tướng đã bày tỏ vui mừng về sự phát triển vững chắc của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Từ đầu năm 2022 đến nay, hai nước đã trao đổi nhiều đoàn cấp cao và các cấp.
Trong quý 1 năm 2022, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 403,6 triệu đô la Mỹ, tăng 19,22% so với cùng kỳ năm 2021.
Hai thủ tướng nhất trí tiếp tục phối hợp thực hiện hiệu quả các thỏa thuận giữa hai đảng, hai chính phủ.
Duy trì trao đổi đoàn, tiếp xúc cấp cao thường xuyên, thúc đẩy triển khai tốt các dự án hợp tác trọng điểm.
Phối hợp triển khai tốt các hoạt động trong khuôn khổ.
Năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2022.
Chào mừng 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 5 tháng 9 năm 1962.
Và 45 năm ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào ngày 18 tháng 7 năm 1995.
Trao đổi về một số vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Hai bên nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc, ASEAN và các cơ chế hợp tác tiểu vùng.
Góp phần duy trì đoàn kết, thống nhất và vai trò trung tâm của ASEAN.
Trước những thách thức hiện nay ở khu vực và trên thế giới.
Cũng trong thời gian ở Washington DC tham dự hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc gặp ngắn bên lề hội nghị.
Với Tổng thống Indonesia Joko Widodo, Thủ tướng Malaysia Dato Sri Ismail Sabri bin Yaakob.
Và Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha để thúc đẩy các nội dung hợp tác song phương quan trọng.
Với từng nước cũng như trao đổi về một số vấn đề khu vực và quốc tế.
Đúng 11 giờ 10 phút trưa nay theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến sân bay quốc tế Vặt Tày.
Thủ đô Viêng Chăn, bắt đầu thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Say Sổm Phôn Phong Vi Hẳn.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào có ý nghĩa chính trị rất quan trọng.
Trong quan hệ hai nước. Đây cũng là chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đầu tiên của lãnh đạo chủ chốt Việt Nam trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2022.
hai nghìn hai mươi hai và cũng là chuyến thăm chính thức nước cộng hòa dân chủ nhân dân lào
Đầu tiên của đồng chí Vương Đình Huệ trên cương vị Chủ tịch Quốc hội.
Đối với Lào, đây là đoàn Chủ tịch Quốc hội đầu tiên của nước ngoài thăm chính thức Lào.
Kể từ sau đại hội lần thứ 11 và sau kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 9 của Lào.
Nằm trong tiến trình đẩy mạnh cải cách hành chính, xây dựng phát triển chính phủ điện tử.
Kinh tế số, xã hội số. Bắt đầu từ sáng nay, Bộ Công an chính thức nâng thủ tục.
Cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử ở trong nước cho công dân Việt Nam.
Lên dịch vụ công mức độ 4.
Hà Nội là địa phương triển khai thí điểm cấp hộ chiếu phổ thông qua dịch vụ công mức độ 4.
Thông qua cổng dịch vụ công quốc gia, dịchvucông gov vn.
Hoặc cổng dịch vụ công Bộ Công an, dịchvucông.bocôngan.gov.vn.
Công dân Việt Nam ở trong nước có căn cước công dân gắn chip điện tử.
Có tài khoản hợp lệ trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có khả năng thanh toán lệ phí trực tuyến qua hệ thống thanh toán điện tử của chính phủ.
Có thể dễ dàng thực hiện các giao dịch hoàn toàn trên môi trường điện tử.
Qua các phương tiện kết nối internet như máy tính, điện thoại thông minh, máy tính bảng.
Người dân có thể chủ động thực hiện giao dịch vào bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Tại bất kỳ nơi đâu có internet, do đó giảm thiểu số lần đi lại.
Thời gian chờ đợi nộp hồ sơ và nhận kết quả.
Ngoài ra, hồ sơ được số hóa sẽ giảm áp lực giấy tờ lên cơ quan nhà nước.
Giảm thiểu việc tiếp xúc trực tiếp với cán bộ, phòng tránh và hạn chế được tiêu cực.
Phiền hà, đồng thời tăng tính công khai minh bạch của thủ tục hành chính.
Theo Công an thành phố Hà Nội, trong ngày đầu triển khai.
Người dân thực hiện tương đối thuận lợi, đã có một số hồ sơ thực hiện thành công.
Thưa quý vị, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Được xác định là lực lượng làm nòng cốt trong xây dựng mô hình tự quản.
Tự bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, từ đó nhân rộng điển hình tiên tiến.
Và xây dựng phát triển thành mô hình điểm.
Đặc biệt trong bối cảnh vị trí vai trò của công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Ngay từ ở cơ sở đang đặt ra những yêu cầu phải tăng cường.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của các lực lượng quần chúng.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự để giải quyết kịp thời các vụ việc.
Liên quan đến an ninh trật tự từ sớm từ xa.
Cùng với đó, duy trì, đẩy mạnh hơn nữa phong trào quần chúng tự nguyện.
Tự quản, tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là yếu tố rất quan trọng để xây dựng được nền an ninh nhân dân.
Gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Là công an viên đã được hơn 20 năm, anh Hùng nắm và hiểu rõ.
Về tình hình an ninh trật tự tại xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Khi lực lượng công an chính quy được bố trí về xã, anh Hùng vẫn tình nguyện.
Tham gia ở lại công tác, hỗ trợ, giúp lực lượng công an giải quyết kịp.
Những vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh trật tự. Cấp trên là giao phó.

Các thành viên trong ban bảo vệ dân phố thị trấn Trà Sổ.
Họ đều đã gắn liền với công việc này trong rất nhiều năm với tinh thần tự nguyện.
Không kể nắng hay mưa, ngày hay đêm, công việc đều được các thành viên triển khai kịp thời.
Cái thị trấn Trà Xuân là cái thị trấn phức tạp nhất của huyện Trà Bồng này.
Cho nên là có các đối tượng nó manh động. Như vừa qua là chúng tôi kết hợp với công an thị trấn.
Thu một số hung khí nguy hiểm.
Trên thực tế, nếu không có được tính tự nguyện, tự quản.
Thì sẽ khó huy động sức mạnh của lực lượng được ví là cánh tay nối dài của lực lượng công an tại cơ sở.
Bởi chế độ phụ cấp hỗ trợ đối với các lực lượng này là không cao.
Vì vậy, dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã bổ sung điều chỉnh về chế độ chính sách, điều kiện hoạt động.
Đồng thời có các quy định rõ ràng, đánh giá đầy đủ về tính tự nguyện tự quản.
Đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thông qua các tổ tự quản thế này, thông qua cái vai trò gọi là tự nguyện của người dân.
Người dân thấy được trách nhiệm của mình tham gia vào mọi cái hoạt động kinh tế chính trị xã hội của đất nước.
Và cả ngay trên cả địa bàn cơ sở cùng với lực lượng công an.
Cùng với các cái gọi là các lực lượng khác trong để bảo vệ cái an ninh chính trị ở cơ sở hiện nay.
Và quan trọng hơn nữa, để nó phát huy cái gọi là cái năng lực, cái tinh thần gọi là cái ý thức tự quản.
Và phát huy cái tinh thần làm chủ quần chúng là trong vấn đề cái quản lý trật tự an toàn xã hội. Nếu chỉ riêng lực lượng công an nhân dân thôi thì cũng thật sự là khó khăn. Đấy, cho nên là tại sao chúng ta phải huy động sức mạnh của người dân. Cho nên bộ luật này sẽ có tác dụng.
trong vấn đề quản lý trật tự an toàn xã hội
Theo tiến sĩ Nguyễn Văn Đáng, cùng với việc khuyến khích được tính tự nguyện.
Các quy định mới của dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Với những chế độ khen thưởng kịp thời là điều kiện để thu hút nhiều hơn nữa sự tham gia của người dân.
Qua đó để mỗi người dân nhận thức được trách nhiệm cũng như vinh dự của mình cùng chính quyền ngay tại cơ sở.
Chính từng người dân, nếu như họ có ý thức và nếu như họ được khuyến khích tham gia.
Với cái ý thức trách nhiệm cao với cộng đồng thì họ sẽ là lực lượng hỗ trợ.
Tôi nói nhấn mạnh là hỗ trợ lực lượng chuyên trách thực hiện tốt hơn cái chức năng nhiệm vụ của họ.
Thế thì để những người đấy có thể tham gia được thì rõ ràng chúng ta cần phải có quy định về mặt pháp lý hết sức cụ thể.
Để làm sao đó phát huy được cái tính tự giác, cái ý thức tập thể, ý thức cộng đồng.
Bảo vệ cái lợi ích chung của những cái người mà vốn dĩ họ không có trách nhiệm phải làm những việc đó.
Dự thảo luật sắp xếp kiện toàn thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách.
Và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng.
Thành một lực lượng thống nhất.
Điều này vừa bảo đảm việc thực hiện nhiệm vụ được đồng bộ, tránh trồng chéo mâu thuẫn.
Cũng như việc kiện toàn lực lượng này sẽ tạo điều kiện tập trung nguồn lực, cơ sở vật chất.
Và bảo đảm điều kiện hoạt động được tốt hơn, thực chất hơn.
Thì hiện nay trên địa bàn cơ sở thì có rất nhiều cái lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở cùng hoạt động.
Và theo quy định của pháp luật hiện hành thì chức năng nhiệm vụ của các lực lượng này có những cái điểm là chồng lấn nhau.
Và do vậy.
Chúng ta cần phải có một cái đạo luật để chúng ta pháp điển hóa, để chúng ta quy định chức năng nhiệm vụ.
Của các lực lượng này, đảm bảo cái sự thống nhất để hoạt động có hiệu lực và hiệu quả hơn.
Và là việc chúng ta xây dựng cái luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Để bảo đảm phù hợp với quy định của hiến pháp trong việc bảo vệ quyền con người và quyền công dân.
Trong tình hình an ninh trật tự xã hội phức tạp, tội phạm ngày càng tinh vi.
Để có được lực lượng quần.
Chúng tham gia với lực lượng chính quy trong bảo vệ an ninh trật tự là điều cần thiết và cấp bách.
Vì vậy, việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là đòi hỏi từ thực tiễn.
Huy động sức mạnh toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc và bảo đảm quyền lợi cho lực lượng cơ sở.
Tiếp theo là phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Chủ trì cuộc họp hội đồng thẩm định đề án quy hoạch ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Ngành công an đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Cơ quan thường trực tiếp tục chỉ đạo tổ giúp việc tiếp thu nghiêm túc, có chắt lọc.
Trên cơ sở khoa học thực tiễn các ý kiến tham gia của các đồng chí trong hội đồng.
Để chỉnh sửa hoàn thiện đề án.
Đặc biệt lưu ý, đề án phải có tính đồng bộ với các chủ trương nghị quyết.
Kết luận của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngày 10 tháng 5, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an tổ chức gặp mặt.
Truyền thống nhân kỷ niệm 64 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh chính trị nội bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gửi lẵng hoa chúc mừng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương và chúc mừng những chiến công thành tích.
Của cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh chính trị nội bộ, đồng thời nêu rõ nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội đặt ra rất nặng nề, đòi hỏi lực lượng an ninh chính trị nội bộ.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ các mặt công tác, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trao nhà tình nghĩa cho một số hộ dân tại xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Chúc mừng các hộ gia đình được nhận nhà.
Đồng chí Thứ trưởng hy vọng với ngôi nhà mới, các gia đình sẽ có chỗ ở ổn định, kiên cố.
Yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống, đóng góp công sức vào công cuộc bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở, đấu tranh phản bác các luận điệu tuyên truyền và các hoạt động lôi kéo kích động.
Của các đối tượng xấu, phân tử phản động.
Chủ trì họp ban chỉ đạo tổ giúp việc.
Để cho ý kiến về các nội dung liên quan đến việc nghiên cứu xây dựng dự án xây dựng hệ thống.
Cơ sở dữ liệu về xử lý vi phạm hành chính trong công an nhân dân.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Sự cần thiết phải xây dựng cơ sở dữ liệu về xử lý vi phạm hành chính trong công an nhân dân.
Sẵn sàng kết nối chia sẻ thông tin với các cơ sở dữ liệu nghiệp vụ trong công an nhân dân.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu quốc gia về xử lý vi phạm hành chính.
và các cơ sở dữ liệu quốc gia khác.
Thứ trưởng đề nghị đơn vị chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng và tiến hành ngay kế hoạch khảo sát.
Chú trọng về nhân lực, cơ sở hạ tầng, tiến hành các bước đảm bảo tiến độ xây dựng dự án theo đúng quy định.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc tại Bệnh viện 30 tháng 4 về công tác nhân lực y tế.
Và công tác xây dựng cơ bản tại bệnh viện, Thiếu tướng.
Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Bệnh viện 30 tháng 4 nâng cao hơn nữa chất lượng.
và hiệu quả công tác chuyên môn trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, về công tác xây dựng lực lượng, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu bệnh viện tiếp tục hợp tác.
Với các giáo sư, bác sĩ đầu ngành trên địa bàn thành phố nhằm nâng cao trình độ chuyên môn.
Cho cán bộ chiến sĩ bệnh viện, nâng cao y đức, tạo chuyển biến mạnh mẽ về phong cách.
Thái độ phục vụ bệnh nhân, lấy sự hài lòng của người bệnh là phương châm hoạt động.
Sáng ngày 9 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị công tác lập quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Và quy hoạch hạ tầng phòng cháy chữa cháy.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức nhằm bàn tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện.
nghị định số một trăm sáu mươi bảy hai nghìn mười
17 ndcp quy định việc sắp xếp lại, xử lý tài sản công của chính phủ.
Nghị quyết số 132/2020 QH14 của Quốc hội về thí điểm một số chính sách để tháo gỡ vướng mắc tồn đọng.
Trong quản lý sử dụng đất quốc phòng an ninh kết hợp với hoạt động lao động sản xuất, xây dựng kinh tế.
Và công tác lập quy hoạch sử dụng đất an ninh và quy hoạch hạ tầng phòng cháy chữa cháy.
thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Tại tỉnh Đắk Lắk, sáng ngày 13 tháng 5, khai mạc bảng thi số 6 của hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
Đến dự có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo một số cục nghiệp vụ trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Qua hội thi lần này, không chỉ đánh giá kết quả chất lượng công tác tập huấn điều lệnh quân sự võ thuật của công an các đơn vị địa phương.
Mà còn nhằm biểu dương lực lượng, đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, thiết thực chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.